Chính phủ vừa yêu cầu Ngân hàng Nhà nước phải bảo đảm lưu thông tiền tệ trong thông suốt trong dịp cuối năm.
Nội dung này được đưa ra tại nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2019 vừa được ban hành.
Chính phủ yêu cầu trong tháng cuối năm 2019, các cấp các ngành không được chủ quan, tiếp tục thực hiện quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp, hoàn thành vượt mức các mục tiêu, chỉ tiêu mà Quốc hội giao năm 2020.
Triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Yêu cầu các bộ, ngành bám sát kịch bản tăng trưởng, có giải pháp để thúc đẩy phát triển sản xuất.
Kinh doanh hoàn thành cao nhất chỉ tiêu đề ra.
Đối với Ngân hàng Nhà nước, Chính phủ yêu cầu tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ chủ động.
Linh hoạt, thận trọng, tạo thuận lợi, đáp ứng nhu cầu vốn tín dụng cho hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, bảo đảm an ninh, an toàn tiền tệ, lưu thông tiền tệ thông suốt.
Nhất là trong dịp cuối năm 2019 và đầu năm 2020.